Tại Mỹ, chỉ ít ngày sau khi cuộc bầu cử tổng thống kết thúc.
Ba quan chức Nhà Trắng đã mắc COVID-19, bao gồm cả giám đốc chính trị Nhà Trắng.
Trong bối cảnh dịch bệnh đang hoành hành tại nước này.
Thì mối lo ngại Nhà Trắng có thể trở thành ổ dịch mới lại đang dấy lên.
CNN đưa tin giám đốc các vấn đề chính trị Nhà Trắng Brian Jack.
Đã có kết quả dương tính với virus gây bệnh COVID-19 vào cuối tuần qua.
Tờ New York Times cho biết một thành viên khác cũng thuộc Nhà Trắng cũng mắc COVID-19.
nhưng danh tính chưa được tiết lộ.
Còn kênh ABC News đã đưa tin về một ca COVID-19 thứ ba trong số các nhân viên Nhà Trắng.
Và New York Times cũng đã xác nhận thông tin này sau đó.
Ông Brian Jack là một trong số các nhân vật chủ chốt trong nhóm thân cận của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
đã mắc COVID-19 sau khi tham dự một bữa tiệc lớn trong nhà.
Theo dõi kết quả vào đêm bầu cử 3 tháng 11 tại Nhà Trắng.